Trong những năm gần đây, phong trào xây dựng gia đình hiếu học, dòng họ khuyến học, khuyến tài diễn ra sôi nổi ở nhiều địa phương trên cả nước.
Những việc làm này đã góp phần tích cực trong việc nâng cao chất lượng giáo dục trong nhà trường cũng như ngoài xã hội.
Đinh Quang Hiếu, chàng trai vàng Olympic hóa học quốc tế năm 2016, sáng nay lại có mặt một lần nữa tại Văn Miếu Quốc Tử Giám Hà Nội để tham dự lễ tuyên dương học sinh, sinh viên đạt thành tích xuất sắc trong học tập.
Song khác với những lần trước, lần này Đinh Quang Hiếu đến đây với tư cách là một người con ưu tú trong gia tộc họ Đinh. Cháu rất tự hào khi mà mình được là một trong những người con của dòng họ Đinh ạ. Dòng họ Đinh là một dòng họ có truyền thống hiếu học rất là lâu đời của Việt Nam ạ. Thì cháu cũng rất vui khi mà được tham dự những cái kỳ, những cái.
Lễ tuyên dương như này thì nó sẽ động viên tinh thần, giúp cháu sẽ cố gắng hơn trong học tập, cháu sẽ có động lực hơn để học. Trong số những người đang có mặt tại đây, chúng tôi cũng đã nhận ra nhiều người là giáo sư, tiến sĩ, những nhà giáo, nhà khoa học hàng đầu của Việt Nam, những doanh nhân, nghệ sĩ có đóng góp tích cực cho sự phát triển của đất nước.
Và họ đều có chung một điểm, đó là hiếu học và ham học, nỗ lực vượt qua khó khăn để chăm lo, động viên, khuyến khích mọi thành viên trong gia đình, cộng đồng không ngừng học tập theo phương châm học nữa, học mãi.

để phong trào khuyến học khuyến tài của các địa phương trên cả nước không ngừng phát triển
Mà tất cả dòng họ đều phải cố gắng học tập, rèn luyện để nâng cao cái trình độ cũng như là cái sáng tạo và biến cái giấc mơ thành hiện thực, đưa Việt Nam thành một trong những con rồng châu Á.
Khuyến học, khuyến tài là phong trào chung của toàn dân, song yếu tố nền tảng và vững chắc nhất bao giờ cũng xuất phát từ mỗi gia đình, mỗi dòng họ.
Sự chủ động và khơi dậy truyền thống hiếu học trong mỗi gia đình.
Mỗi dòng họ sẽ là động lực quan trọng trong việc nhân rộng phong trào khuyến học, khuyến tài ở mỗi địa phương trên cả nước.